Và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay. Thưa quý vị, liên quan đến 5 doanh nghiệp kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu vi phạm và bị tước giấy phép tạm thời, Bộ Công Thương đã thay đổi hình thức xử lý khi chỉ phạt hành chính về tiền đối với các doanh nghiệp này, còn hình thức tước giấy phép sẽ áp dụng trong thời điểm phù hợp. Trước đó, Bộ Công Thương đã công bố trên cổng thông tin điện tử.
Các doanh nghiệp xăng dầu, bao gồm Công ty Cổ phần Thương mại Dầu khí Đồng Tháp Betimec, Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu xăng dầu Tín Nghĩa, Công ty Cổ phần Dầu khí Đông Phương, Công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Hùng Hậu, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Petro. Đây cũng là những doanh nghiệp có mạng lưới phân phối rộng khắp nhiều địa.
Trải dài từ Ninh Thuận, Bình Thuận đến các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Có lẽ do các doanh nghiệp này chiếm thị phần quá lớn tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam, nên mức độ ảnh hưởng của việc tước giấy phép, nếu bao gồm cả đình chỉ mọi hoạt động kinh doanh trong nước, sẽ gây bất ổn lớn cho nguồn cung thị trường.
Để tình trạng thiếu xăng dầu có thể nghiêm trọng hơn ở phía Nam.
Hãy cùng chờ xem quyết định xử phạt cuối cùng của Bộ Công Thương như thế nào trong thời gian sắp tới.
Tổng cục Thuế vừa yêu cầu Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh tập trung rà soát số liệu kê khai thuế của Tân Tạo.
Phối hợp với ngân hàng xác minh số liệu mà Tân Tạo đã tạm ứng cho bà Đặng Thị Hoàng Yến.
Và chuyển hồ sơ cho công an nếu phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Theo đó, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh phải tập trung rà soát số liệu kê khai thuế của công ty.
Với số liệu công ty công bố trên các website giao dịch chứng khoán.
Trong đó có trang web của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Ngoài ra phải kiểm tra xác minh số tiền mà công ty đã tạm ứng cho bà Đặng Thị Hoàng Yến.
Như thông tin truyền thông đưa tin trước đó, để kịp thời phát hiện.
Xử lý sai phạm và tránh thất thu cho ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế chỉ đạo.
Trong quá trình thanh tra, kiểm tra, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cần thực hiện phối hợp.
Với các cơ quan có liên quan, đặc biệt là ngân hàng.
Để xác minh việc thanh toán qua ngân hàng, giao dịch đáng ngờ.
Trường hợp phát hiện hành vi vi phạm pháp luật về thuế có dấu hiệu tội phạm.
Thì củng cố hồ sơ, chuyển cơ quan công an đề nghị truy tố theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi vừa có ý kiến về điều kiện.
Để cổ phiếu FLC, ROS được giao dịch trở lại.
Theo đó, các doanh nghiệp này phải.
Khắc phục được những vi phạm khiến cổ phiếu bị hủy niêm yết.
Và có nguyện vọng giao dịch trở lại.
Khi đó các cơ quan quản lý sẽ xem xét theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và Công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Phải khắc phục các vi phạm về công bố thông tin về báo cáo tài chính.
Soát xét 6 tháng đầu năm 2022 và tổ chức đại hội cổ đông thường niên.
Về quyền lợi của nhà đầu tư đối với các cổ phiếu nêu trên.
Thứ trưởng Bộ Tài chính khẳng định, việc hủy niêm yết.
Đương nhiên ảnh hưởng tới quyền lợi của nhà đầu tư.
Tuy nhiên, với trách nhiệm là cổ đông, các nhà đầu tư phải có ý kiến.
Tại đại hội cổ đông, yêu cầu lãnh đạo doanh nghiệp phải thực hiện.
Khắc phục các vi phạm và niêm yết trở lại, qua đó giảm thiệt hại kinh tế.
Liên quan đến trách nhiệm các cơ quan quản lý sẽ như thế nào?
Khi cơ quan điều tra khởi tố bổ sung lãnh đạo FLC.
Về các tội danh trên thị trường chứng khoán.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi cho biết.
Vụ án đang trong quá trình điều tra của Bộ Công an và cần bảo mật.
Khi có kết luận điều tra, Bộ sẽ công khai trách nhiệm cả cá nhân và tập thể.
Kể cả cơ quan quản lý nhà nước.
Mới đây, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ra quyết định xử phạt hành chính.
Công ty Cổ phần Dược liệu Trung ương 2.
Tổng số tiền phạt là 410 triệu đồng vì không đăng ký giao dịch chứng khoán.
Công bố thông tin sai hạn.
Cụ thể, Công ty Cổ phần Dược liệu Trung ương 2 trụ sở chính.
Tại 24 Nguyễn Thị Nghĩa, phường Bến Thành, quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh trở thành công ty đại chúng trước ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Tuy nhiên đến nay, công ty vẫn không thực hiện đăng ký giao dịch chứng khoán.
Cùng việc bị phạt tiền, công ty buộc phải có biện pháp khắc phục là nộp hồ sơ đăng ký giao dịch.
Niêm yết chứng khoán cho Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam và công ty con trong thời hạn tối đa 60 ngày.
Đồng thời, với hành vi công bố thông tin không đúng thời hạn theo quy định pháp luật.
Công ty bị phạt tiền 60 triệu đồng.
Như vậy, tổng số tiền phạt đối với Công ty Cổ phần Dược liệu Trung ương 2.
Là 410 triệu đồng.
Theo số liệu thống kê, thanh khoản thị trường cổ phiếu tháng 8 ghi nhận giá trị.
Và khối lượng giao dịch bình quân phiên lần lượt đạt trên 15.607 tỷ đồng.
Và 626,87 triệu cổ phiếu.
Thanh khoản thị trường chứng khoán trong tháng 8 đã có sự trở lại mạnh mẽ.
Khi tổng giá trị giao dịch của nhà đầu tư nước ngoài trong tháng đạt gần 40.500 tỷ đồng.
Chiếm 5,63% tổng giá trị giao dịch cả chiều mua và bán của toàn thị trường.
Nhà đầu tư nước ngoài đã thực hiện mua ròng trong tháng với giá trị trên 1.797 tỷ đồng. Kết thúc phiên giao dịch cuối cùng của tháng 8 năm 2022, chỉ số VN Index đạt 1.280,51 điểm, tăng 6,15% so với tháng 7. VN On Share đạt 1.279,72 điểm, tăng 5,67% so với tháng 7.
Tăng 5,64% so với tháng 7. Tổng khối lượng giao dịch cổ phiếu đạt hơn 14,41 tỷ cổ phiếu.
Với giá trị giao dịch đạt 358.962 tỷ đồng.
Đến hết quý 2 vừa qua, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thống kê doanh thu.
Dịch vụ truyền hình cung cấp trực tiếp qua Internet OTT tăng gần gấp 3 lần.
So với cùng kỳ năm trước.
Số lượng doanh nghiệp cung cấp nền tảng đang còn khiêm tốn với dư địa thị trường này.
Tuy nhiên, cuộc cạnh tranh với những đơn vị xuyên biên giới không hề dễ dàng.
Cần chiến lược tập trung hơn vào.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Cực cho thấy đà tăng trưởng liên tiếp của thị trường xem nội dung theo yêu cầu trả tiền. Và bất cứ người xem nào thì họ cũng sẽ có nhu cầu xem những cái chương trình riêng của họ. Và khi mà chúng ta tập hợp lại quá nhiều người xem, quá nhiều cá tính như vậy thì nó sẽ khiến cho cái thị trường tiêu thụ những cái nội dung giải trí nó sẽ tăng mạnh như vậy. Theo thống kê của We Are Social, người Việt có độ tuổi từ 18 đến 34.
Đang là tệp khách hàng chính của nền tảng OTT TV.
Khi thường xuyên bỏ hơn 3 tiếng mỗi ngày cho dịch vụ này.
Tệp khách hàng này đang khiến các đơn vị xuyên biên giới có lợi thế về nội dung.
Bởi khán giả trẻ có xu hướng tìm hiểu các tác phẩm bom tấn.
Vốn là cuộc đua của những tập đoàn này.
Tuy nhiên, với đà mở rộng tệp khán giả của OTT TV.
Nội dung bản địa mới là chìa khóa cạnh tranh.
Người xem thiếu niên và trung niên vẫn có sự quan tâm lớn.
Đến các show giải trí và phim trong nước.
Đây là thị phần tiềm năng cho những đơn vị sớm xây dựng kho nội dung bản địa hấp dẫn.
Khi chúng ta mở cửa có nghĩa là chúng ta cũng sẽ tạo ra nhiều sự cạnh tranh hơn cho chúng ta hơn.
Nhưng từ những cái sự cạnh tranh đấy thì những doanh nghiệp trong nước như FPT Play.
Sẽ phải càng nỗ lực nhiều hơn để khẳng định vị trí của mình.
Điểm mấu chốt quan trọng vì sao mà các doanh nghiệp nội địa hiện nay.
đang có thể cạnh tranh khá là sòng phẳng với các doanh nghiệp ở nước ngoài
Đó chính là về cái độ nhận diện thương hiệu và về sự xuất hiện của họ đã ở thị trường đã rất lâu.
Và cái quan trọng nhất đấy là cái nội dung mà họ sản xuất ra.
Thì nó rất là thuần Việt và rất cận người Việt, đặc biệt là những cái game show trong thời gian gần đây.
Tổng cục Thuế đã thực thi động thái quản lý thuế với đơn vị OTT xuyên biên giới.
Do đó, cuộc cạnh tranh hiện tại của thị trường này nằm ở nội dung.
Không ít tranh luận đưa ra về quản lý phim ảnh, nội dung giải trí chiếu mạng bằng tiền kiểm.
Hình thức đang được áp dụng cho các doanh nghiệp nội địa hay chuyển sang hoàn toàn là hậu kiểm thì vẫn là.
Bỏ ngỏ. Tuy nhiên, với nguồn lực hiện có của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Cũng như Cục Điện ảnh, giải pháp lâu dài vẫn nên chọn hậu kiểm nội dung.
Khi cái nền tảng số nó phát triển và các doanh nghiệp điện ảnh.
Rồi các doanh nghiệp sản xuất nội dung trên nền tảng số.
Thì cái chuyện tiền kiểm nó sẽ vượt quá cái nguồn lực của con người.
Cái chuyện đấy là gần như là sẽ không thể kiểm duyệt tiền kiểm được hàng trăm ngàn.
Các cái content mới như vậy.
Cho nên cái chuyện hậu kiểm nó cũng là một cái giải pháp.
Nhưng mà để hậu kiểm được thì những cái thông tư hướng dẫn.
Nó phải tương đối là rõ ràng, chính xác hơn khi mà.
Vì họ có cái trách nhiệm rất quan trọng dán nhãn cho cái tác phẩm của mình.
Khi mà nhìn cái dán nhãn đó thì phải có cái hướng dẫn cho gia đình con cái của mình.
Cái nội dung cần xem.
Nghĩa là cái trách nhiệm nó cũng được dàn đều ra cho cả khán giả nữa.
Cả người xem và cả những cái doanh nghiệp điện ảnh.
Ngày 15 tháng 6, Quốc hội đã thông qua luật điện ảnh bổ sung quy định.
Về quản lý phim trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, Nghị định sửa đổi của Nghị định số 06/2016 NDCP sẽ được Chính phủ ban hành.
Quy định rõ dịch vụ OTT TV phải chịu sự điều chỉnh và tuân thủ quy định pháp luật Việt Nam.
Điều này đồng nghĩa thời gian tới, các quy định quản lý dịch vụ OTT TV sẽ hoàn thiện.
Giúp các cơ quan quản lý nhà nước có đầy đủ công cụ pháp lý.
Để quản lý tốt các dịch vụ OTT TV tại Việt Nam.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng năm 2000.
Đối với các tổ chức tín dụng có đề nghị và có thông báo gửi các tổ chức tín dụng.
Hơn 457.000 tỷ đồng dư nợ tín dụng mới được mong đợi bổ sung đưa ra thị trường vào những tháng cuối năm.
Việc thực hiện nới room này được kỳ vọng sẽ mang đến tác động tích cực.
Cho thị trường bất động sản phục hồi, tái phát triển.
Trong thời gian qua, hạn mức tăng trưởng tín dụng liên tục nóng.
Khi nhiều ngân hàng gần cạn room tín dụng đã được cấp.
Việc này làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp nói chung.
Và doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản nói riêng. Hiện nay chúng tôi.
Cũng đang thực hiện vay ngân hàng nhưng mà đối với bất động sản hiện nay đang rất khó vay. Thì các ngân hàng trả lời là hết room chờ đợi vì lý do là đang quản lý rất là chặt đối với ngành bất động sản. Đương nhiên đối với hệ thống ngân hàng để làm sao đảm bảo an toàn hệ thống ngân hàng, người ta quản lý chặt đó là chuyện đúng, nhưng mà làm sao phải kiểm soát là quản lý chặt chứ không phải là đóng. Ngay sau khi Ngân hàng Nhà nước thông báo về việc nới room tín dụng,
Của các tổ chức tín dụng trong năm 2022, diễn biến thị trường và định hướng.
Từ đầu năm tại chỉ thị 1, Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện điều chỉnh.
Chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng năm 2022 đối với các tổ chức tín dụng.
Có đề nghị và có thông báo gửi các tổ chức tín dụng này.
Trong 6 tháng cuối năm, đa số một số lĩnh vực như xây dựng, khai thác, sản xuất.
Kinh doanh du lịch rất cần nguồn vốn để kinh doanh, cũng như ngành bất động sản.
Đa số chủ đầu tư sử dụng vốn vay lên đến 70% và người mua nhà cũng sử dụng.
Nguồn vốn 5 đến 60%. Vì vậy, nới loan tín dụng, giải ngân trong dịp 6 tháng cuối năm.
Là việc rất cần thiết.
Các chuyên gia nhận định, việc nới room tín dụng phần nào sẽ có tác động tích cực.
Đến dòng tiền của các doanh nghiệp bất động sản. Theo đó, các doanh nghiệp có nguồn tiền mới.
Để vay đảo phần nợ trái phiếu đến hạn.
Ngoài ra, thị trường bất động sản được kỳ vọng sẽ ấm trở lại vào các tháng cuối năm.
Khi dòng tín dụng được khai thông, doanh nghiệp giải phóng được lượng hàng tồn kho.
Và có thêm nguồn tiền để trả nợ. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Phương án này chỉ áp dụng được đối với các doanh nghiệp có dự án mới.
Và còn tài sản đảm bảo chất lượng tốt.
Theo tôi hiểu là chúng ta không, lâu nay chúng ta không thắt chặt tín dụng mà chúng ta chọn lựa những cái cơ hội cho vay.
Mà nó tốt, nó nhằm đảm bảo được cái rủi ro hệ thống của toàn bộ hệ thống ngân hàng.
Để tránh cái việc là trong quá khứ mà chúng ta đã có cái việc mà những cái cho vay những cái tín dụng mà xấu.
Dẫn đến toàn bộ cái hệ thống ngân hàng, hệ thống tiền tệ rất là khó khăn.
Do không phải là lĩnh vực được ưu tiên, nên theo các chuyên gia.
Việc nới room tín dụng cũng chỉ mới giải quyết được một phần khó khăn của ngành bất động sản.
Đối với ngành này, vướng mắc lớn nhất vẫn là vấn đề pháp lý và đây là yếu tố.
Mà doanh nghiệp bất động sản cần có lời giải, nhất là trong thời gian tới. Vừa rồi là những thông tin trong.
Chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.